Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, hiện nay ngành công nghiệp sản xuất ngày càng được đầu tư phát triển mạnh mẽ, kéo theo đó là nhu cầu năng lượng cũng đang ngày càng gia tăng, trong khi các nguồn nguyên liệu hóa thạch truyền thống lại đang cạn kiệt dần.
Điều này đặt ra thách thức không nhỏ trong việc bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia và sử dụng nguồn năng lượng tái tạo chính là giải pháp được nhiều quốc gia trên thế giới áp dụng.
Tại Việt Nam, đây cũng là xu hướng đang thu hút sự quan tâm của nhiều doanh nghiệp.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Với tốc độ tiêu thụ năng lượng hiện tại thì nguồn năng lượng truyền thống của thế giới được dự báo sẽ nhanh chóng bị cạn kiệt.
Theo dự báo, đến năm 2035, tiêu thụ năng lượng toàn cầu sẽ tăng 53.
Nếu không giảm cường độ sử dụng, nhu cầu năng lượng trong khu vực sẽ tăng tương đương với tăng trưởng kinh tế.
Tức là tăng khoảng 225% cho đến năm hai nghìn.
Bên cạnh đó, thói quen sử dụng nhiên liệu hóa thạch đã làm tăng các mối quan tâm về môi trường.
Việc đốt nhiên liệu hóa thạch tạo ra khoảng 21,3 tỷ tấn carbon dioxide hàng năm, góp phần tạo nên sự nóng lên toàn cầu.
Làm cho nhiệt độ trung bình bề mặt của trái đất tăng.
Chính vì vậy, hướng tới sử dụng các nguồn năng lượng tái tạo là một trong những điều tất yếu giúp giải quyết vấn đề năng lượng trên toàn thế giới.
Việt Nam cũng đang đứng trước thách thức về nguy cơ thiếu hụt năng lượng.
Công nghiệp hóa cùng với sự phát triển dân số ngày càng làm gia tăng nhu cầu sử dụng năng lượng, đặc biệt là điện.
Dẫn tới việc đảm bảo sản xuất và cung cấp năng lượng dần trở thành một thách thức.
Đặc biệt khi năng suất sản lượng điện năng còn nhiều hạn chế.
Việc sản xuất lại phụ thuộc nhiều vào các nguồn nguyên liệu hóa thạch đang ngày càng cạn kiệt.
Giai đoạn hiện nay là cũng giai đoạn khó khăn chung của nhiều ngành.
Trong đó có cái ngành mỏ ở trên.
Thế giới và đặc biệt là ở Việt Nam.
Ở Việt Nam ta thì nói chung cái nhu cầu than thì có tăng.
Thứ nhất là cho điện thì còn tăng cao hơn.
Thế nhưng mà hiện nay cái điều kiện khai thác của Việt Nam thì ngày càng xuống sâu.
Hiện nay thì các cái mỏ hầm lò đã xuống đến âm 300, âm 500.
Và các cái mỏ lộ thiên ấy, thì nếu trước đây thì chỉ cần bóc 3 trên 3 khối đất.
Vận chuyển đi khoảng 1 cây số đã lấy được 1 tấn than.
Hiện nay là phải bóc khoảng 11 khối đất.
Phải vận chuyển đi khoảng 4 km thì mới lấy được than.
Trong bối cảnh các nguồn nguyên liệu truyền thống đang ngày càng cạn kiệt.
Xu hướng sử dụng năng lượng tái tạo để sản xuất điện.
Là giải pháp phù hợp với định hướng phát triển và an ninh năng lượng của Việt Nam.
Đặc biệt khi nguồn năng lượng tái tạo của Việt Nam cũng được đánh giá là rất lớn.
Cùng với đó là nhu cầu sử dụng điện và.
cho sản xuất điện

Thì việc xem xét khai thác nguồn năng lượng tái tạo sẵn có.
Cho sản xuất điện, đồng phát năng lượng.
cả điện và nhiệt là rất khả thi.
Cả về công nghệ lẫn hiệu quả kinh tế và môi trường.
Đây cũng là xu hướng được nhiều chuyên gia dự báo.
Tiếp tục đẩy mạnh trong thời gian sắp tới.
Năng lượng tái tạo ở Việt Nam có tiềm năng rất lớn.
Đặc biệt là về năng lượng gió.
Bao gồm gió trong đất liền và gió ngoài khơi.
Nhưng để Việt Nam có thể phát triển nguồn năng lượng này.
Thì cần phải học hỏi các quốc gia đi trước khác.
Để từ đó khắc phục khó khăn và phát triển thuận lợi.
Hiện nay theo một số đánh giá gần đây nhất.
Thì tiềm năng về gió và mặt trời của chúng ta.
Cho phát điện là tương đối lớn.
Tuy nhiên là cho đến thời điểm hiện tại thì cái khai thác.
Những cái tiềm năng này cho phát điện.
Cũng rất là nhỏ bé so với tiềm năng.
Và cũng so với những cái mục tiêu mà.
Trong những cái quy hoạch chiến lược mà Chính phủ Việt Nam đã đặt ra.
Thì có một sự chênh lệch nhất định giữa cái huy động và cái tiềm năng hiện giờ.
Nhận thấy tiềm năng của nguồn năng lượng xanh này.
Công ty năng lượng mặt trời đỏ là một trong những công ty tiên phong.
Tại Việt Nam nghiên cứu và đầu tư vào thị trường năng lượng tái tạo.
Sau nhiều năm nghiên cứu và được sự giúp đỡ của chính phủ Việt Nam.
Cũng như một số nhà nghiên cứu tại các nước.
Như Pháp, Nga, Thái Lan, Trung Quốc.
Nhà máy sản xuất tấm pin thu năng lượng mặt trời đầu tiên tại Việt Nam đã được thành lập.
Không chỉ cung cấp các ứng dụng của năng lượng mặt trời cho thị trường trong nước.
Hiện doanh nghiệp đã vươn sang một số thị trường nước ngoài.
Như Lào, Campuchia, Malaysia và thậm chí là Hoa Kỳ.
Công ty chúng tôi là mở cái nhà máy là từ năm 2009.
Từ thời đó thì quá là khó khăn.
Thật ra nói điện mặt trời không ai biết.
Nhưng mà bây giờ thì thuận lợi rồi.
Bây giờ thì rất là nhiều người biết điện mặt trời rồi.
Chúng tôi đi giới thiệu, đi chào hàng thì dễ dàng hơn.
Thì mọi người dân đến những người bình thường họ cũng biết là mặt trời có thể phát ra điện.
Việt Nam hiện đang được đánh giá là sở hữu tiềm năng lớn về năng lượng gió và năng lượng mặt trời.
Đặc biệt là tại khu vực miền Trung.
Chưa kể tới tiềm năng tái tạo năng lượng từ sinh khối của Việt Nam cũng vô cùng lớn.
Tuy nhiên, những tiềm năng này vẫn đang bị để phí, chưa được khai thác.
Trong đó, điện mặt trời là nguồn năng lượng tái tạo đã và đang bắt đầu nhận được sự quan tâm nhiều từ các nhà đầu tư.
Với tổng số giờ nắng cao lên đến trên 2.500 giờ một năm, tổng lượng bức xạ trung bình hàng năm vào khoảng 230 đến 250 kilocalo trên cm vuông.
Theo hướng tăng dần về phía Nam là cơ sở tốt cho phát triển các công nghệ năng lượng mặt trời.
Công ty chúng tôi là có hai cái nhà máy mà sử dụng điện rất là lớn vì chúng tôi sản xuất cáp điện.
Cái nhà máy ở ngoài Hưng Yên là với cái diện tích là 10 hecta thì chúng tôi đã phải chi trả tiền điện khoảng độ từ 2 cho đến 3 tỷ tiền điện một tháng.
Cái nhà máy ở trong Đồng Nai thì công suất nó cũng sẽ tương đương như vậy, nó sẽ tăng dần.
Và hiện tại thì chúng tôi nếu mà chúng tôi không sử dụng cái pin mặt trời ấy, thì chúng tôi đang phải trả khoảng độ gần 1 tỷ.
Và chúng tôi hiện tại chưa lắp hết công suất thì chúng tôi đã tiết kiệm được mỗi một tháng khoảng 200 triệu tiền điện.
Tuy nhiên, việc sản xuất và nhân rộng sản xuất điện mặt trời tại Việt Nam cũng đang gặp phải nhiều khó khăn.
Do việc đấu nối điện mặt trời phải đáp ứng yêu cầu kỹ thuật, đảm bảo an toàn vận hành điện mặt trời.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu về độ tin cậy và chất lượng của lưới điện rất cao.